Theo kết quả điều tra từ năm 2020 đến nay, đối tượng Dương Hồng Hiếu sử dụng các tài khoản mạng xã hội.
Tên Dương Hồng Hiếu, Dương Hiếu và Phù Dung tự kêu oan.
Đăng tải nhiều nội dung không đúng sự thật, bịa đặt, vu khống, xuyên tạc, xúc phạm danh dự nhân phẩm.
Làm ảnh hưởng nghiêm trọng đến Ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam tỉnh Kiên Giang.
Và nhiều cá nhân tu sĩ chức sắc.
Trước đó Dương Hồng Hiếu đã bị cơ quan chức năng mời làm việc nhiều lần.
Và làm cam kết không tái phạm về hành vi tương tự.
Nhưng sau đó thì Hiếu vẫn coi thường pháp luật, tái diễn hành vi vi phạm.
Hôm qua, Tòa án Nhân dân tỉnh Bắc Kạn đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án hình sự.
Đối với bị cáo Trần Đức Dương và các đồng phạm về tội nhận hối lộ.
Theo cáo trạng, trong các năm 2020, 2021 và năm 2022, Trần Đức Dương với vai trò là.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Giám đốc Công ty Cổ phần Đăng kiểm Bắc Kạn.
Trung tâm đăng kiểm.
9701G đã chỉ đạo thống nhất cùng Hoàng Huy Trường, phó giám đốc công ty.
Các đăng kiểm viên và nhân viên nghiệp vụ nhận tiền hối lộ của khách hàng đăng kiểm.
Bỏ qua lỗi không đặt điều kiện kiểm định để cấp giấy chứng nhận đăng kiểm.
Phương tiện cơ giới và máy chuyên dùng trái quy định pháp luật.
Mỗi lần nhận tiền từ 150.000 đồng đến 1,5 triệu đồng của tổng số 997 lượt khách hàng.
Đến đăng kiểm với số tiền là gần 334 triệu đồng.
Tại phiên tòa, các bị cáo đã thành khẩn khai báo thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Trần Đức Dương 4 năm tù, phạt bổ sung 50 triệu đồng.
Hoàng Huy Trường 3 năm 6 tháng tù, phạt bổ sung 40 triệu đồng.
Các bị cáo còn lại mỗi bị cáo nhận mức án từ 2 năm tù đến 3 năm 6 tháng tù.
Đồng thời truy thu số tiền các bị cáo được hưởng lợi do nhận hối lộ để sung công quỹ nhà nước.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng chức năng thành phố Hải Phòng vừa phát hiện.
Một nhóm đối tượng.
Có dấu hiệu khai báo gian dối để xuất khẩu kim loại trái phép qua cửa khẩu cảng Hải Phòng.
Đi nước ngoài tiêu thụ.
Kiểm tra 6 container đã làm xong thủ tục thông quan hàng hóa.
Đang đưa lên tàu để chuẩn bị vận chuyển đi Thái Lan tiêu thụ.
Qua điều tra ban đầu thì xác định lô hàng trong 6 container là của công ty trách nhiệm.
Hữu hạn Thương mại và Đầu tư NHT, địa chỉ tại phường Hạp Lĩnh, thành phố Bắc Ninh.
Tỉnh Bắc Ninh đã được khai báo theo thủ tục hải quan.
Ngày 22 tháng 4 năm 2024, hàng hóa khai báo.
Là gỗ ván ép nhiều lớp làm từ gỗ keo rừng trồng, hàng mới 100% xuất xứ Việt Nam.
Tuy nhiên, qua kiểm tra thì phát hiện trong 6 container nêu trên.
Thì hàng hóa không phải là gỗ ván ép mà toàn bộ là hợp kim đồng dạng khối.
Và dạng tấm vỉ có tổng trọng lượng lên 168 tấn, trị giá ước tính lên tới 30 tỷ đồng.
Công an tp Hồ Chí Minh cho biết trong 4 tháng đầu năm 2000.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra.
Tra đã bắt vận động tiếp nhận được 11 đối tượng truy nã.
Đơn vị đã trực tiếp bắt 5 đối tượng bị truy nã do các đơn vị trực thuộc Công an tp Hồ Chí Minh ra quyết định.
Trong đó thì có 3 đối tượng bị truy nã về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản gồm Lê Công Hiền.
Sinh năm 1976, Nguyễn Văn Dũng sinh năm 1975, Nguyễn Thị Hồng Hạnh sinh năm 1970.
Là đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bằng thủ đoạn giả mạo chủ đất để ký hợp đồng chuyển nhượng đất với nhiều người.
Chiếm đoạt số tiền 6 tỷ đồng.
Đối tượng Trung Yu Teng sinh năm 1964 bị phòng cảnh sát hình sự công an thành phố ra quyết định.
Truy nã về tội thuê và làm sử dụng giấy chứng minh nhân dân giả để xin cấp hộ chiếu.
Đối tượng Nguyễn Thanh Phúc sinh năm 2002, bị công an huyện Bình Chánh truy nã về tội danh.
Cố ý gây thương tích.
Đặc biệt, văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra đã phối hợp với các đơn vị liên quan.
Bắt được ba đối tượng do Interpol Hàn Quốc truy nã.
Thưa quý vị, có thể thấy thời gian vừa qua thì mô hình tổ liên gia phòng cháy chữa cháy.
Trên địa bàn cả nước được thành lập và đi vào hoạt động đã phát huy hiệu quả rõ nét.
Trong công tác phòng cháy chữa cháy tại cơ sở.
Tuy nhiên, để công tác chữa cháy đi vào chiều sâu, tránh hình thức, công an tất cả các quận.
Huyện trên địa bàn thành phố Đà Nẵng thường xuyên tổ chức rèn luyện kỹ năng.
Đa dạng hóa các tình huống chữa cháy thông qua các hội thi.
Mục tiêu hướng đến nhằm lan tỏa, huy động sức mạnh toàn dân tham gia phong trào phòng cháy chữa cháy. Đây là hội thi nghiệp vụ chữa cháy và cứu nạn cứu hộ tổ liên gia phòng cháy chữa cháy được Công an quận Ngũ Hành Sơn tổ chức tranh tài giữa 4 phường trên địa bàn. Các đội thi phải trải qua hai phần, lý thuyết và thực hành. Đối với phần thi thực hành, thành viên trong đội phải thuần thục kỹ năng chữa cháy cơ bản, cứu người và di chuyển tài sản đối với loại hình nhà ở kết hợp kinh doanh.
Đặc biệt, tổ liên gia không chỉ có thanh niên phụ nữ mà còn có các vận động viên lớn tuổi tham gia.
Chúng tôi cũng rất là đồng tình ủng hộ cái cơ quan phòng cháy đã là tổ chức cái phòng cháy cháy này.
Để chúng tôi có điều kiện để luyện tập.
Và chúng tôi cũng từ chỗ đó mà chúng tôi cũng là biết cái trách nhiệm của người dân trong công cuộc phòng cháy chữa cháy.
Tích lũy kinh nghiệm, nâng cao kỹ năng xử lý tình huống bất ngờ ngoài phương án.
Đấy đều là mục tiêu mà hội thi hướng đến.
Bởi thực tế các vụ cháy nổ xảy ra đều có muôn vàn tình huống phát sinh khác.
Đồng thời thông qua hội thi hữu ích như thế này, hiệu quả tổ liên gia càng được nâng cao.
Ngăn ngừa các vụ cháy nổ tại khu vực dân cư trên địa bàn thành phố.
Qua được thực tập này, diễn tập này rất là có ích cho dân và cho người địa phương.
Nắm bắt được cái tình hình cháy nổ, cứu người cứu nạn trong quá trình dập tắt.
Dùng bình ga thế nào, bóp ga thế nào.
Cho nên nhân dân bây giờ nâng cao ý thức.
Trong vừa rồi cái tổ liên gia của tổ Tân Nghĩa Đông vẫn cứu những người trong nhà bị cháy.
Thoát ra được, dùng 4 bình xịt cháy dập tắt được cho gia đình.
Từ khi thành lập các tổ liên gia an toàn phòng cháy cháy và điểm chữa cháy công cộng đến nay.
Thì trên địa bàn quận không xảy ra cháy tại các điểm chữa cháy công cộng.
Tổ liên gia an toàn phòng cháy cháy.
Về cái hiện nay thì trên địa bàn quận là 100% hộ gia đình đã trang bị tối thiểu.
Một bình chữa cháy, tức là được 21.
Trên 21.900 bình chữa cháy.
Và có nhiều hộ là trang bị từ 2 đến 3 bình.
Số vụ cháy được giảm thiểu, các vụ cháy vừa nhen nhóm được kiểm soát.
Dập tắt kịp thời, cho thấy tổ liên gia phòng cháy chữa cháy.
Là mô hình thật sự mang lại hiệu quả cần được nhân rộng.
Các vận động viên dự thi phải nói là tinh thần người ta rất là hăng say.
Và cảm thấy là trách nhiệm của họ trong vấn đề là công tác phòng cháy.
Đối với cuộc thi cũng không những là đối với cộng đồng nữa.
Có những vận động viên là.
Qua đó tạo ra một cái sự lan tỏa.
Mục tiêu của cái hội thi là chúng ta phải làm thế nào được.
Cho mọi người, mọi nhà trong cộng đồng.
Để cho ta là công tác phòng cháy cháy và cứu nạn cứu hộ.
Là một trong những nội dung hết sức quan trọng để bảo vệ cho chính mình.
Người thân của mình và bảo vệ cho cộng đồng.
Góp phần đảm bảo an ninh trật tự an toàn xã hội.
Cháy nổ nếu không được ngăn chặn kịp thời.
Hậu quả để lại vô cùng nặng nề.
Do đó, mỗi người cần nâng cao nhận thức, trang bị kỹ năng cần thiết.
Để giảm thiểu nguy cơ cháy, bảo vệ chính mình và cộng đồng.
Tiếp tục hoạt động tặng nước uống cho người dân bị ảnh hưởng.
Bởi khô hạn trên địa bàn tỉnh Cà Mau.
Vào ngày hôm nay, thì Phòng An ninh Nội địa Công an tỉnh Cà Mau.
Đã vận động các mạnh thường quân, nhà hảo tâm tại tỉnh Đồng Tháp.
Đến xã Khánh Hưng, huyện Trần Văn Thời.
Để tặng nước uống cho người dân trong vùng khô hạn.
Theo đó thì có 400 hộ dân được tặng 1.000 bình nước loại 20 lít.
sáu trăm linh can loại ba mươi lít
Tổng số tiền trị giá khoảng 91 triệu đồng.
Nhận được số nước sinh hoạt trên.
Thì nhiều người dân nơi đây vô cùng vui mừng phấn khởi.
Bởi xã Khánh Hưng là một trong những địa phương chịu ảnh hưởng nặng.
Bởi khô hạn của huyện Trần Văn Thời.
Ngay sau đây sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với.
Tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Thanh Hóa.
Đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Cùng về tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy.
Đối tượng Nguyễn Thị Cúc sinh năm 1973.
Hộ khẩu thường trú tại thị trấn Bến Sung, huyện Như Thanh, tỉnh Thanh Hóa.
Và đối tượng Vũ Tiến Tới, sinh năm 1968.
Hộ khẩu thường trú tại bản Khằm, xã Hồi Xuân, huyện Quan Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Còn về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Công an huyện Như Thanh, tỉnh Thanh Hóa.
Đã ra quyết định truy nã số 02 ngày 30 tháng 9 năm hai nghìn.
Đối với đối tượng Nguyễn Thiên Dự, sinh năm 1994.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Xuân Hưng, xã Xuân Khang, huyện Như Thanh, tỉnh Thanh Hóa.
Và đối tượng Đinh Thị Loan, sinh năm 1971.
Hộ khẩu thường trú tại thôn 7, xã Vân Sơn, huyện Triệu Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Phải nhận quyết định truy nã số 1856 ngày 21 tháng 12 năm hai nghìn.
Của công an huyện Như Xuân, tỉnh Thanh Hóa.
Cũng về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.

Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.